Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã liên tiếp triệt phá được nhiều vụ tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng ma túy thu được nhiều hơn, tính chất, quy mô và thủ đoạn hoạt động cũng ngày càng tinh vi hơn.
Điều đó cho thấy tội phạm và tệ nạn ma túy ở những địa bàn du lịch trọng điểm như là thành phố Nha Trang vẫn luôn diễn biến ngày càng phức tạp, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Thành phố Nha Trang còn thu giữ thêm 19 bịch đều chứa ma túy đá. Cũng trong tháng 6, qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Nha Trang triệt phá một cơ sở chuyên bào chế các loại ma túy cỏ Mỹ. Khám xét cơ sở này, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 30 kg nguyên liệu, hệ thống máy móc, các loại hóa chất để bào chế cỏ Mỹ.
Hai đối tượng bị bắt giữ trong vụ việc là hai cha con khai nhận.
Các nguyên liệu, thiết bị và hóa chất đều được đặt mua trên mạng, sau đó tổ chức điều chế cỏ Mỹ rồi phân nhỏ bán cho người sử dụng.
Các đối tượng đã có những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và có quy mô hơn.
Các đối tượng đã liên kết với các đối tượng ngoài tỉnh thông qua mạng xã hội để hình thành các nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố.
Hình thức giao dịch chủ yếu thông qua hệ thống vận chuyển hàng hóa với mặt hàng là chất ma túy mới đang được giới trẻ ưa chuộng, núp bóng dưới dạng thực phẩm ma túy jelly, nước nho.
Các đối tượng đã liên kết tìm hiểu, mua các hóa chất và điều tiết và tẩm pha dung dịch có chứa chất ma túy vào thảo mộc dạng cỏ Mỹ.
6 tháng đầu năm 2023, chỉ riêng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Nha Trang đã phát hiện bắt giữ 35 vụ, 79 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 2,2 kg ma túy các loại.
Theo đánh giá của cơ quan công an, thì tội phạm vẫn lợi dụng sự lỏng lẻo trong quản lý của các chủ cơ sở kinh doanh lưu trú để tổ chức các hoạt động phạm tội.
Điển hình như mới đây, Công an thành phố đã liên tiếp phát hiện 6 vụ với hơn 40 đối tượng thuê các căn hộ, khách sạn để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong 6 tháng cuối năm, đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, phân tích, dự báo và đánh giá đúng tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố.
Kết hợp chặt chẽ giữa các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, tuần tra kiểm soát, thường xuyên kiểm tra giám sát các cơ sở kinh doanh, dịch vụ có điều kiện và an ninh trật tự nhằm phát hiện.
Ngăn chặn xử lý nghiêm minh hành vi mua bán, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Dù phần lớn hoạt động với tính chất nhỏ lẻ, nhưng tình hình hoạt động của tội phạm ma túy ở thành phố Nha Trang vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Là địa bàn du lịch trọng điểm, giao thông thuận tiện, lượng khách vãng lai lớn, các loại hình dịch vụ phát triển, vì thế nguy cơ phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy luôn thường trực.
Bên cạnh đó, việc tập trung đấu tranh trấn áp của lực lượng công an, chính quyền cơ sở và các đoàn thể địa phương cần đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp tuyên truyền nhằm huy động và phát huy hiệu quả vai trò của nhân dân trong đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần xây dựng địa bàn du lịch an toàn, thân thiện.